Thưa quý vị, luôn đi đầu gương mẫu trong các hoạt động phong trào.
Trực tiếp tại cơ sở hướng dẫn người dân phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Tuyên truyền cho người dân các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Đó là vai trò của các đảng viên người dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Xã Đắc Rơ Va là xã vùng cao của thành phố Kon Tum với tỷ lệ gần 94% là người dân tộc thiểu số.
Những năm qua, kinh tế xã hội địa phương chuyển biến tích cực.
Nhờ những đảng viên là người dân tộc thiểu số đã phát huy việc nắm bắt địa bàn.
Am hiểu phong tục tập quán của người dân địa phương.
Để dần giúp bà con thay đổi nếp nghĩ, cách làm, từng bước vươn lên trong cuộc sống.
Chi bộ đã phân công bản thân tôi là phụ trách 5 hộ là thuộc hộ nghèo của năm 2000.
Trong quá trình tôi phụ trách thì tôi cũng đã tuyên truyền vận động 5 hộ nghèo tích cực làm ăn phát triển kinh tế.
Thì đến nay qua 4 năm tuyên truyền vận động.
5 trên 5 hộ đã thoát nghèo và đã có cải thiện được cuộc sống.
Xã Đăk R'Va là có 5 thôn, mà 5 thôn là đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì các đảng viên người ta nắm sát cơ sở hơn và nắm chắc từng hộ dân người ta phụ trách.
Bên cạnh đó thì người ta hướng dẫn cho các hộ dân cách làm kinh tế.
Để phát triển kinh tế, ổn định cuộc sống và xóa đói giảm nghèo rất là tốt.
Xác định nhiệm vụ phát triển đảng viên mới, tạo nguồn kế cận là một nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Trong công tác xây dựng Đảng, đặc biệt là đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Từ đầu nhiệm kỳ 2020-2025 đến nay, thành phố Kon Tum đã kết nạp được 450 đảng viên.
Đạt 75% chỉ tiêu nghị quyết mà Đại hội Đảng bộ thành phố đề ra.
Riêng đối với đảng viên là người có đạo, khi mà phát triển đảng thì phát huy rất là tốt.
Các đồng chí cũng vận động đối với bà con là thực hiện tốt chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Đặc biệt nữa là an ninh nông thôn, rồi an ninh trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tại các thôn làng trên địa bàn tỉnh Kon Tum, những đảng viên là người dân tộc thiểu số.
Thực sự đã trở thành những cây cầu nối giữa ý Đảng với lòng dân.
Đây là tiền đề quan trọng để tỉnh Kon Tum thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã.